Tại tỉnh Đồng Nai, Công an huyện Vĩnh Cửu đã khởi tố vụ án bắt tạm giam Phạm Văn Thịnh, 26 tuổi.
Trú tại xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngoài ra Thịnh còn bị điều tra về hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng.
Trước đó, qua công tác quản lý địa bàn, chiều ngày 26 tháng 10, Công an huyện Vĩnh Cửu của tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt quả tang Thịnh đang tàng trữ 7 gói ma túy tổng hợp có trọng lượng 8 gram tại nhà ở ấp 5, xã Thạnh Phú.
Khám xét nơi ở của Tịnh, cơ quan công an phát hiện một khẩu súng hình dáng giống khẩu súng Runo màu đen.
Đang đợi kết quả giám định cùng 9 viên đạn.
Qua đấu tranh thì Thịnh khai nhận số ma túy trên đối tượng mua của một người chưa rõ lai lịch ở thành phố Biên Hòa.
Với giá 5,1 triệu đồng để về sử dụng dần, còn khẩu súng mua với giá 2,3 triệu đồng của một đối tượng.
Chưa rõ lai lịch trên mạng xã hội về cất giấu để phòng thân.